Đảng đoàn Quốc hội, Ban Tổ chức Trung ương đã tổ chức hội thảo về tăng cường công tác cán bộ nữ, cán bộ dân tộc thiểu số.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì hội nghị.
Đến dự còn có các ủy viên Bộ Chính trị, đồng chí Phạm Minh Chính, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Tổ chức Trung ương, đồng chí Trương Thị Mai, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng Ban Dân vận Trung ương.
Đồng chí Tòng Thị Phóng, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Phát biểu khai mạc hội nghị, đồng chí Phạm Minh Chính cho biết, công tác cán bộ nữ, cán bộ dân tộc thiểu số.
Tuy đã có những tiến bộ đáng kể trong những năm gần đây, nhưng cũng đã bộc lộ một số hạn chế bất cập đáng lo ngại.
Các chủ trương nghị quyết của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước liên quan đến công tác cán bộ nữ, cán bộ người dân tộc thiểu số.
Còn chậm được cụ thể hóa, chưa thống nhất và thiếu đồng bộ.
Công tác tuyển dụng, phát hiện, đào tạo, bồi dưỡng, quy hoạch, đề bạt, bố trí, sử dụng, luân chuyển cán bộ nữ, cán bộ người dân tộc thiểu số.
Còn theo kỳ cuộc, không bài bản, thiếu tầm nhìn và định hướng chiến lược.
Tỷ lệ cán bộ nữ, cán bộ người dân tộc thiểu số còn thấp, chưa tương xứng với tỷ lệ dân số nữ người dân tộc thiểu số.
Tại hội thảo, nhiều đại biểu kiến nghị để tăng cường công tác cán bộ nữ, cán bộ dân tộc thiểu số.
Cần tăng thêm chức danh cấp phó ở một số bộ ngành, cơ quan đơn vị trực thuộc Trung ương nhiệm kỳ 2000.
Chức danh Phó Bí thư, Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Thành ủy nhiệm kỳ.
Để tạo nguồn cán bộ nữ, cán bộ dân tộc thiểu số nhiệm kỳ tới.
Về độ tuổi đối với cán bộ nữ được đề nghị bổ nhiệm, giới thiệu ứng cử vào chức danh diện Ban Bí thư quản lý.
Đề nghị được tính như tuổi bổ nhiệm đối với nam.
Phát biểu kết luận hội nghị, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho biết.
Đây là lần đầu tiên có một hội thảo về công tác cán bộ nữ, cán bộ dân tộc thiểu số.
Những con số trong báo cáo của Ban Tổ chức Trung ương đã nêu rõ những mặt làm được.
Và những hạn chế trong công tác cán bộ nữ, cán bộ dân tộc thiểu số thời gian qua.
Chủ tịch Quốc hội cho biết, tại hội thảo các kiến nghị đề xuất của các đại biểu đều là những ý kiến sâu sắc.
Là tiếng nói từ thực tế của địa phương, đề nghị ban tổ chức nghiên cứu và xem xét.